Ngày 14 tháng 9 tại Thanh Hóa tổ chức lễ khai mạc Ngày hội du lịch quốc tế Thanh Hóa 2015.
Ngày hội năm nay gây ấn tượng bởi quy mô và các hoạt động hấp dẫn.
Du khách được tiếp cận nhiều xu hướng sản phẩm du lịch mới.
Được trực tiếp mua tour từ đơn vị tổ chức với giá gốc.
Trong thời gian diễn ra hội chợ còn có các hoạt động bên lề hấp dẫn.
Như biểu diễn nghệ thuật ẩm thực, biểu diễn các trò chơi dân gian truyền thống.
Trưng bày các sản phẩm làng nghề truyền thống xứ Thanh.